các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Thưa quý vị, Covid đã và đang mang đến vô vàn những nỗi sợ khác nhau.
Trong đó tại Hồng Kông, những người già đang phải đối mặt với nỗi lo chết không ai biết bởi phải sống và cách ly một mình trong nhà.
Thống kê cho thấy, tại Hồng Kông.
Đang có tới hơn 152.000 cư dân trên 65 tuổi hiện đang sống một mình.
Họ thiếu hỗ trợ từ gia đình và cộng đồng, trở thành nhóm dân số dễ bị tổn thương nhất tại đặc khu hành chính Hồng Kông.
Rất nhiều người trong số đó có những biểu hiện như mất ngủ, đau đầu dữ dội và lo sợ ngày tồi tệ nhất sẽ xảy ra với mình vì Covid-19 mà không ai hay biết.
Bà Lau, 72 tuổi, cảm thấy bất lực lẫn tuyệt vọng khi phải cách ly một mình trong căn nhà ở Hồng Kông suốt 2 tuần vì mắc Covid-19.
Bà nói, tôi bật khóc, ngày nào cũng lo sợ chuyện không hay xảy ra với mình.
Rất nhiều người như bà Lâu khi bị mắc Covid-19 đã không liên lạc được với các bệnh viện mà phải gọi bác sĩ về nhà.
Không có người hỗ trợ mua đồ dùng thiết yếu mà phải tự ra ngoài mua.
Nhiều người già thậm chí không biết bất kỳ đường dây nóng hay bất kỳ cơ quan chính phủ, dịch vụ xã hội nào để hỗ trợ bệnh nhân COVID-19.
Họ chỉ biết gọi nhân viên xã hội xin thuốc hạ sốt, thuốc ho, khẩu trang và đồ hộp.
Sau khi lượng đồ xin được từ trợ cấp hết, họ phải ăn cháo suốt nhiều ngày.
Đôi khi họ mệt tới mức nằm liệt giường và bỏ bữa hoàn toàn.
Các chuyên gia y tế cho biết, người cao tuổi ở Hồng Kông đặc biệt dễ bị tổn thương bởi biến chủng Omicron có khả năng lây nhiễm cao.
Trong bối cảnh tỷ lệ tiêm chủng của nhóm dân số này tại đặc khu khá thấp.
Hệ thống y tế Hồng Kông quá tải bởi số ca nhập viện ngày càng tăng, khiến cho nhiều bệnh nhân phải cách ly tại nhà.
Theo Hiệp hội An toàn Gia đình Công dân Cao tuổi Hồng Kông.
Số cuộc gọi điện liên quan đến COVID-19 từ nhóm cư dân này tăng khoảng 37 lần từ tháng 1.
Ivan Lin Quai Kiều, thành viên Hiệp hội vì tổ chức cộng đồng cho biết.
Hầu hết những người cao tuổi mà ông giúp đỡ sống một mình hoặc là các cặp vợ chồng không ở cùng con cháu.
1/3 trong số này mắc COVID-19.
Ivan ước tính đợt bùng phát liên quan đến biến chủng Omicron sẽ khiến cho hơn 100.000 người cao tuổi ở Hồng Kông mắc COVID-19.
Nhấn mạnh họ cần được hỗ trợ khẩn cấp.
Ông cho rằng.
Chính quyền Hồng Kông chưa cung cấp hỗ trợ nhóm người cao tuổi đầy đủ và kịp thời.
Ông Ivan cho biết thêm, họ nghèo khó, yếu đuối, không sử dụng mạng xã hội và không có người thân hỗ trợ.
Nhóm dân này là những người dễ bị tổn thương nhất, cần được giúp đỡ, góp phần hạn chế ca tử vong, trở nặng.
Có thể nói, đây đang là một vấn đề vô cùng cấp bách tại Hồng Kông.
Bởi sự quá tải y tế khó điều trị được cho mọi người dân.
Song cũng bởi những người già mắc bệnh thuộc nhóm nguy cơ cao rất dễ tổn thương trước sự tấn công của Covid-19.
Do đó, chính quyền Hồng Kông cần tập trung hơn vào nhóm đối tượng này.
Hỗ trợ họ điều trị để không làm trầm trọng thêm tình trạng dịch bệnh vốn đã rất căng thẳng tại khu vực.
Vấn đề người già tại Hồng Kông đang phải đối mặt trong đại dịch Covid.
Cũng chính là một bài học mà nhiều nước trên thế giới cần rút ra cho mình.
Chứng kiến tình trạng nguy cấp tại Hồng Kông.
Mới đây, giới chức y tế Trung Quốc đại lục cũng kêu gọi người cao.
Tuổi nên tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Ông Vương Hạ Thắng, Phó chủ nhiệm Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc nhấn mạnh.
Dịch bùng phát ở Hồng Kông là một bài học đặc biệt sâu sắc cho thấy.
Nếu tỷ lệ tiêm chủng vaccine covid mười chín cho người cao tuổi thấp.
Thì tỷ lệ ca bệnh nặng và tử vong sẽ rất cao.
Hiện nay, chỉ có gần 20% số người trên 80 tuổi ở Trung Quốc được tiêm mũi vaccine nhắc lại.
Và chỉ 51% số người ở độ tuổi này đã hoàn thành tiêm chủng hai mũi cơ bản.
Với mật độ dân cư đông.
Hồng Kông ghi nhận tỷ lệ tử vong trong những tuần gần đây cao hơn 24 lần so với Singapore.
Do có rất nhiều người già chưa được tiêm chủng khi biến thể Omicron lây lan ở các nhà dưỡng lão.
Các quan chức Trung Quốc nêu rõ sẽ không sớm từ bỏ chính sách Zero Covid.
Hoặc là nới lỏng yêu cầu cách ly kéo dài hàng tuần đối với phần lớn du khách quốc tế.
Những biện pháp nghiêm ngặt này đã giúp Trung Quốc đại lục khống chế số ca tử vong rất thấp.
Chỉ hai trường hợp tử vong năm 2021 và không có ca tử vong nào kể từ đầu năm nay hai nghìn hai mươi hai.
Tuy rằng đang phải đối mặt với làn sóng Covid thứ năm vô cùng nguy hiểm.
Nhưng để thích nghi với tình hình mới hiện nay, Hồng Kông cũng vừa có thông báo.
về việc sẽ dỡ bỏ những biện pháp hạn chế phòng covid mười chín và mở cửa lại trường hợp từ giữa tháng bốn

và mở cửa trở lại trường hợp
Hồng Kông đã lên kế hoạch nới lỏng một số biện pháp phòng dịch COVID-19 vào tháng 4.
Dỡ bỏ lệnh cấm bay từ 9 quốc gia, giảm thời gian cách ly đối với những người đến từ nước ngoài.
Và mở cửa trở lại trường học rồi.
Các động thái do trưởng đặc khu hành chính Lâm Trịnh Nguyệt Nga công bố vào ngày 21 tháng 3.
Có thể làm dịu đi một số chỉ trích từ những cư dân đang ngày càng thất vọng với các biện pháp nghiêm ngặt của Hồng Kông.
Một số trong các biện pháp này đã được áp dụng trong hơn 2 năm.
Lệnh cấm bay sẽ được dỡ bỏ từ ngày 1 tháng 4.
Trong khi thời gian cách ly bắt buộc sẽ cắt giảm xuống còn 7 ngày nếu có kết quả xét nghiệm âm tính.
Bà Lâm nói trong một cuộc họp báo.
Trước đó, bà cũng cho hay các biện pháp hạn chế sẽ được áp dụng cho đến hết ngày 20 tháng 4.
Các trường học sẽ được mở cửa trở lại từ ngày 19 tháng 4 sau kỳ nghỉ lễ phục sinh.
Trong khi đó, các địa điểm công cộng bao gồm các cơ sở thể thao cũng sẽ mở cửa trở lại từ ngày 21 tháng 4.
Biên giới Hồng Kông đã bị đóng cửa kể từ năm 2000.
Với rất ít chuyến bay có thể hạ.
Cảnh và hầu như không có hành khách nào được phép quá cảnh.
Những biện pháp phòng dịch COVID-19 đã cô lập trung tâm tài chính toàn cầu một cách hiệu quả.
Các quy định cùng với sự thay đổi liên tục từ chính quyền.
Đã gây ra một làn sóng di cư của cư dân trong 2 tháng qua.
Dữ liệu cho thấy đã có hơn 54.000 người đã rời khỏi Hồng Kông vào tháng 3.
So với hơn 71.000 trong tháng 2 và gần 17.000 vào tháng 12 trước khi đợt lây lan thứ năm diễn ra tại đây.
Nền kinh tế Hồng Kông đang chật vật với tình trạng đóng cửa trên diện rộng.
Trong khi nhiều người trong số 7,4 triệu cư dân của đặc khu đang phải chật vật.
Vật lộn với các vấn đề sức khỏe tâm thần, đặc biệt là trong các gia đình có thu nhập thấp.
Cùng với việc gỡ bỏ các lệnh hạn chế, kế hoạch tiến hành xét nghiệm COVID-19 hàng loạt.
Cũng sẽ bị hoãn lại, bà Lâm cho biết thêm.
Hồng Kông đã ghi nhận hơn 1 triệu ca mắc COVID-19 kể từ khi đại dịch bắt đầu.
Trong đó có khoảng 5 ca tử vong, hầu hết xảy ra trong tháng qua.
Theo ước tính của các chuyên gia y tế, khoảng 4 triệu người có thể đã nhiễm virus.
Vì có nhiều người dân mắc bệnh và cách ly tại nhà mà không thông báo cho chính quyền.
Sau hơn 2 năm kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát khiến gần 1 triệu người tử vong ở Mỹ.
Tình hình dịch bệnh ở nước này đang dần lắng dịu.
Tuy nhiên mới đây, giới chuyên gia y tế Mỹ cảnh báo dòng phụ lây lan nhanh BA2 của biến thể Omicron.
Có thể sớm dẫn đến một làn sóng dịch COVID-19.
Cố vấn y tế chính của Nhà Trắng, tiến sĩ Anthony Fauci.
Cho biết biến chủng BA.2 là lây nhiễm nhanh hơn biến thể Omicron phiên bản gốc khoảng 50.
Mặc dù có vẻ không gây nghiêm trọng, giới chức y tế tiếp tục nhấn mạnh vaccine và tiêm mũi tăng cường.
Vẫn là những cách tốt nhất để ngăn ngừa dịch lây lan.
Theo tiến sĩ Fauci, biến thể BA.2 đã khiến cho số ca mắc COVID-19 gia tăng ở Trung Quốc.
Và một số khu vực ở châu Âu.
Ước tính các ca nhiễm BA.2 mới chiếm khoảng 25.
nhưng biến thể này không thể dẫn đến những ca mắc covid mười chín
Biến thể này được dự báo sẽ sớm trở thành biến thể phổ biến nhất tại Mỹ.
Ông Fauci cảnh báo về một đợt bùng phát các ca nhiễm BA.2.
Nhưng có thể sẽ không lớn như các làn sóng lây nhiễm biến thể khác.
Giới chức y tế tiếp tục nhấn mạnh vaccine và tiêm mũi tăng cường.
Vẫn là những cách tốt nhất để ngăn ngừa lây lan dịch bệnh.
Mặc dù quan điểm của giới chức Mỹ về vaccine không thay đổi.
Nhưng tỷ lệ tiêm chủng mũi tăng cường ở nước này vẫn chưa chạm được đến ngưỡng 30%.
Do đó, để ngăn ngừa dòng phụ Omicron BA.2 làm bùng dịch trở lại.
Mỹ cần tìm cách tăng cường niềm tin của người dân vào vaccine ngừa COVID-19.
Đặc biệt là những người nhóm nguy cơ cao, bởi mặc dù BA.2 và Omicron nói chung.
Có thể không gây ra bệnh nặng ở người trẻ.
Nhưng nhóm nguy cơ cao lại rất dễ tổn thương trước sự tấn công của chúng.
Chúng tôi xin chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý.
Thưa quý vị, công tác tiêm chủng cho trẻ.
Từ 5 đến 11 tuổi đang được nhà nước ta đặc biệt quan tâm.
Mới đây, ông Dương Chí Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm cho biết.
Hiện nay tình hình dịch COVID-19 còn diễn biến phức tạp.
Vì thế các cơ sở giáo dục phải chuẩn bị, nắm thật chặt kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ.
Theo lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, các cơ sở giáo dục phải tập trung chuẩn bị.
Nắm thật chặt kế hoạch, phương án tổ chức tiêm và bảo đảm quy trình tiêm chủng.
Khi kế hoạch tiêm ban hành thì cần thực hiện đúng, trong đó điểm tiêm phải thuận lợi nhất cho học sinh.
Tránh trường hợp đưa học sinh từ trường này qua trường khác để tiêm.
Với phương châm đơn vị tiêm phải chạy theo điểm tiêm.
Trừ trường hợp cơ sở mà y tế đánh giá không đủ điều kiện tiêm.
Ông Dương Trí Dũng yêu cầu đối với nhóm học sinh có nguy cơ cao.
Khi tổ chức tiêm vaccine phải trao đổi kỹ với phụ huynh, y tế địa phương.
Trước khi tiêm phải có ý kiến của y tế địa phương để nhóm học sinh này được chăm sóc từng đối tượng một.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, căn cứ tình hình thực tế về diễn biến dịch covid mười chín hiện nay.
Sở đề nghị các trường thực hiện nghiêm túc các nội dung.
Thủ trưởng các đơn vị chịu trách nhiệm chính trong công tác bảo đảm an toàn.
Phòng chống tai nạn thương tích, công tác phòng chống dịch khi tổ chức các hoạt động ngoài giờ hành chính trong nhà trường.
Chưa thực hiện các hoạt động ngoài giờ, chính khóa, ngoại khóa bên ngoài nhà trường cho đến khi có thông báo mới.
Việc tiêm chủng cho trẻ từ 5 tới 11 tuổi vẫn đang là nhiệm vụ hàng đầu của ngành y tế.
Với lời trao đổi của ông Dương Trí Dũng, các bậc phụ huynh có thể tin tưởng vào công tác tiêm chủng sắp tới trong tương lai.
Để con em mình được bảo vệ thật tốt khỏi virus corona và các biến chủng của nó.
Trong khi Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế chủ động, quyết liệt thực hiện nghiên cứu tiêm vaccine COVID-19 mũi 4 cho người lớn.
Thì hiện tại việc tiêm mũi 3 phòng COVID-19 tại Đồng Nai chỉ đạt trên 51%.
Theo đánh giá của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai.
Tỷ lệ tiêm mũi 3 hiện nay đang còn thấp so với yêu cầu đã đề ra.
Tính đến nay, việc tiêm mũi 3 tại Đồng Nai đang được đánh giá là chậm so với yêu cầu đề ra.
Khi đến nay, cả tỉnh chỉ đạt trên 51%. Đồng Nai còn gần 1,2 triệu người từ 18 tuổi trở lên chưa được tiêm mũi 3.
Theo Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai, huyện Tân Phú và Định Quán.
Là hai địa phương có tỷ lệ bao phủ mũi ba thấp nhất với hơn 41.
Kế đến là thành phố Biên Hòa với tỷ lệ tiêm mũi ba.

Đáng lo ngại, thành phố Biên Hòa lại là địa phương tập trung đông dân nhất tỉnh.
Trong số đó có hàng chục ngàn công nhân lao động.
Đến nay, thành phố Biên Hòa mới có hơn 374.000 người được tiêm vaccine mũi ba.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa Nguyễn Duy Tân.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tỷ lệ tiêm vaccine mũi 3 trên địa bàn thành phố chưa cao.
Đó là tâm lý chủ quan và e ngại của người dân, cho rằng đã tiêm hai mũi vaccine.
hoặc đã từng mắc covid mười chín thì không cần phải tiêm mũi ba.
Số lượng vaccine trước đây về không nhiều nên các địa phương chưa triển khai tiêm cho toàn dân.
Đặc biệt là vấn đề thiếu hụt về nhân lực y tế.
Từ tháng 2, nhân lực phục vụ cho công tác tiêm vaccine giảm mạnh do số lượng lớn tình nguyện viên xin nghỉ.
Bao gồm học sinh, sinh viên trở lại trường học, nhân viên phục vụ công tác tại đơn vị.
Phó Chủ tịch thành phố Biên Hòa cho hay, để tăng tốc tiêm phòng covid mười chín mũi ba.
Từ nay đến cuối tháng 3, thành phố Biên Hòa mở đợt cao điểm đồng loạt triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi ba.
Cũng như tiêm vét đối với những ai chưa tiêm đủ liều vaccine tại các trạm y tế ở xã phường.
Các cơ sở tiêm chủng trung tâm y tế thành phố, trung tâm kiểm soát bệnh tật tỉnh.
Các bệnh viện đa khoa tuyến tỉnh, các bệnh viện và cơ sở tiêm chủng ngoài công lập.
Bên cạnh đó, thành phố Biên Hòa còn triển khai các đội tiêm lưu động để tiêm cho công nhân lao động.
Của các doanh nghiệp đóng chân trên địa bàn.
Theo Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai Phan Huy Anh Vũ, hiện nay toàn tỉnh Đồng Nai có gần 30.000 ca F0.
Đang theo dõi tại nhà, 427 ca f đang điều trị tại các cơ sở y tế.
Trên thực tế, số ca bệnh có thể cao hơn do nhiều người dân mắc covid mười chín.
Nhưng không khai báo với cơ quan chức năng.
Trước thực trạng tỷ lệ bao phủ vaccine mũi 3 còn thấp, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Đồng Nai.
Hồ Thanh Sơn yêu cầu các địa phương phải đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân hiểu được tầm quan trọng của việc tiêm vaccine mũi ba.
Nhờ tiêm mũi 3 mà thời gian qua, mặc dù mỗi ngày tỉnh Đồng Nai ghi nhận vài ngàn ca bệnh COVID-19.
Nhưng số ca bệnh nặng phải nhập viện điều trị và số ca tử vong giảm sâu.
So với thời điểm tỉnh chưa bao phủ vaccine.
Mặt khác, các địa phương cũng cần linh hoạt hơn trong khâu tổ chức tiêm.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Theo một bài báo được xuất bản gần đây trên tạp chí về bệnh tiểu đường Primary Care Diabetes.
Các nhà khoa học đã tiết lộ rằng.
Những người không mắc bệnh tiểu đường nhưng có mức đường huyết hơi cao.
Lại có nguy cơ mắc bệnh nghiêm trọng do COVID-19 cao hơn so với những người mắc bệnh tiểu đường.
Theo tạp chí y khoa của Anh News Medical.
Các nhà khoa học từ Đại học Tehran University of Medical Sciences ở Iran.
Đã so sánh mức độ nghiêm trọng của nhiễm COVID-19 ở bệnh nhân có bệnh nền tiểu đường.
Và bệnh nhân không mắc bệnh tiểu đường nhưng có hoặc không có mức đường huyết hơi cao.
Nghiên cứu được thực hiện trên 822 bệnh nhân COVID-19 nhập viện. Họ được chia thành ba nhóm.
Dựa trên mức đường huyết tại thời điểm nhập viện như sau.
Người có bệnh nền là bệnh tiểu đường.
Bốn người không mắc bệnh tiểu đường nhưng có mức đường huyết bình thường.
Người không mắc bệnh tiểu đường nhưng có mức đường huyết hơi cao.
Trên 140 mg trên một đơn vị đo.
Kết quả ban đầu cho thấy những bệnh nhân COVID-19 có bệnh nền tiểu đường có tỷ lệ tử vong.
Tỷ lệ nằm phòng chăm sóc đặc biệt ICU và thời gian nằm viện cao hơn đáng kể.
Mặc dù bệnh tiểu đường làm tăng tỷ lệ tử vong và nằm ICU ở bệnh nhân COVID-19.
Điều bất ngờ là mức tăng này thấp hơn so với người không mắc bệnh tiểu đường.
Nhưng mức đường huyết hơi cao, trên 140 mg trên một đơn vị tính.
Ngoài ra, nghiên cứu còn nhận thấy bệnh nhân COVID-19 có mức đường huyết dưới 140 mg.
Có thời gian nằm viện, tỷ lệ nằm ICU và tử vong thấp hơn đáng kể.
Từ lâu, bệnh tiểu đường đã được biết là một trong những bệnh nền chính.
Làm tăng nguy cơ mắc covid mười chín nghiêm trọng.
Nhận định trên không phải tự nhiên mà có, và các nhà khoa học từ Đại học Tehran.
University of Medical Sciences ở Iran đã một lần nữa khẳng định điều này là đúng.
Do đó, những người mắc bệnh tiểu đường hoặc có mức đường huyết hơi cao.
Cần phải cảnh giác trước đại dịch Covid-19.
Thưa quý vị, những biến chứng do hậu Covid để lại hiện nay đang là một vấn đề lớn.
Mà nhiều người gặp phải.
Trong đó, nhiều người từng là F0 cho biết họ xảy ra hiện tượng mắt đỏ.
Đau nhức mắt, mỏi mắt, chảy nước mắt.
Hay mắc các bệnh về mắt.
Vậy tại sao COVID-19 lại dẫn đến những di chứng này?
Và liệu có cách nào để điều trị hay không?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Không chỉ những bệnh nhân mắc covid mười chín.
Mới đây, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết đã tiếp nhận rất nhiều trường hợp.
Bệnh nhân đến khám mắt sau dịch Covid-19, chủ yếu là bệnh khô mắt và rối loạn điều tiết.
Theo thạc sĩ bác sĩ Phạm Vũ Huy Tùng, chuyên khoa mắt, khoa khám bệnh.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp Hcm, SARS-CoV-2 xâm nhập vào cơ thể đã bắt đầu tàn phá các cơ quan.
Chứ không phải đến hậu Covid mới có tác động, và các mạch máu võng mạc ở mắt có thể bị ảnh hưởng.
Võng mạc là phần lót bên trong nhãn cầu ở mắt, là lớp thần kinh tiếp nhận hình ảnh.
Và giúp chúng ta nhìn thấy mọi vật và được nuôi bởi mạch máu.
Nên nếu gặp phải các bệnh lý về mạch máu, thiếu máu dẫn đến tắc mạch sẽ không nuôi được thần kinh võng mạc.
Từ đây sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến chức năng thị giác, gây giảm thị lực, nhìn hình méo, thậm chí mù lòa.
Những đối tượng có bệnh lý nền như đái tháo đường, tăng huyết áp, tim mạch và những bệnh về huyết học.
Sẽ dễ mắc phải bệnh về mạch máu võng mạc. Tuy nhiên, những người khỏe mạnh vẫn có thể bị ảnh hưởng.
Theo bác sĩ Tùng, nếu mắt có dấu hiệu đột ngột nhìn mờ hoặc là nhìn thấy một chùm đen như ruồi bay trước mắt.
Hay là giống như tia sét xẹt qua lại, cần đi khám sớm vì những dấu hiệu này xuất hiện có thể ảnh hưởng đến võng mạc rồi.
Hiện nay, đối tượng là người lớn đi làm không phải là nhóm duy nhất bị ảnh hưởng.
Trẻ em nhìn chăm chăm vào máy tính bảng hoặc sử dụng máy tính trong ngày ở trường cũng có thể gặp vấn đề.
Đặc biệt là nếu ánh sáng và tư thế kém lý tưởng.
Hậu Covid có thể sẽ gây ra rất nhiều biến chứng nguy hiểm mà chúng ta không thể lường trước.
Chính vì thế, quý vị các bạn nên quan tâm đến tình trạng sức khỏe của mình.
Đặc biệt là sau khi nhiễm COVID-19 và khi có dấu hiệu nghi ngờ thì nên đến thăm khám bác sĩ ngay lập tức quý vị nhé.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.